Việc một số người dân ở khu vực Hà Nội tiến hành đốt rơm rạ sau mùa gặt đã làm ô nhiễm không khí.
Và đe dọa đến an toàn bay của ngành hàng không, Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã có văn bản gửi.
Ủy ban nhân dân các quận huyện tại Hà Nội đề nghị có các biện pháp tuyên truyền và ngăn chặn tình trạng này.
Tránh xảy ra những hệ lụy xấu.
Sau mỗi mùa gặt, người dân lại có thói quen đốt rơm rạ. Khói bụi bay mịt mù làm chất lượng không khí.
Tại Hà Nội vốn dĩ đã ở mức kém, nay lại càng ô nhiễm. Nguy hiểm hơn, nếu việc này diễn ra.
Tại gần khu vực sân bay thì còn ảnh hưởng đến tầm nhìn của phi công khi máy bay cất cánh và hạ cánh.
Để bảo đảm an toàn cho hoạt động bay, Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã có văn bản đề nghị.
Ủy ban Nhân dân huyện Sóc Sơn chỉ đạo sát sao các xã lân cận sân bay Nội Bài có các biện pháp tuyên truyền.
Ngăn chặn tình trạng người dân đốt rơm rạ, gây ảnh hưởng đến hoạt động bay.
Khuyến cáo bà con không nên tiến hành đốt rơm rạ, làm ảnh hưởng đến giao thông, gây hại cho sức khỏe của bản thân và mọi người xung quanh.